Trái với kỳ vọng về việc thu hút nhiều hơn vốn đầu tư nước ngoài, thực tế trong tháng 8 vừa qua.
Vốn đầu tư nước ngoài vào Việt Nam có xu hướng sụt giảm.
Bên cạnh đó, số lượng dự án FDI quy mô nhỏ ngày càng nhiều.
Điều này đặt ra không ít thách thức đối với triển vọng thu hút FDI của cả năm 2020.
8 tháng đầu năm nay, Việt Nam chỉ thu hút được gần 23 tỷ đô la Mỹ vốn đăng ký đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI.
Giảm 7,1% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó, vốn đăng ký mới giảm 32,3%, vốn đăng ký tăng thêm giảm 29,6%.
Môi trường kinh doanh đang dịch chuyển thì Việt Nam là một cái điểm đến.
Tất nhiên không phải là điểm duy nhất, thế thì người ta sẽ lựa chọn.
Cái điều của Việt Nam cần là làm sao được thu hút, tiếp tục thu hút dòng vốn FDI nhưng với chất lượng cao và hòa nhập.
Với những phát triển chúng.

Ngoài ra, xu hướng dự án FDI thu hút quy mô ngày càng nhỏ, trung bình 8 tháng đầu năm hai nghìn.
Mỗi dự án chỉ đạt khoảng 3,7 triệu usd.
Tuy nhiên, theo Bộ Kế hoạch và Đầu tư, đây là những tín hiệu không đáng lo.
Điều đáng quan tâm hơn cả chính là vốn FDI thực hiện đạt 11,96 tỷ đô la Mỹ, tăng 6,3% so với cùng kỳ năm ngoái.

Về công nghiệp phụ trợ mà chúng ta rất cần. Một mặt song song là chúng ta đẩy mạnh thu hút những cái dự án mà có quy mô lớn, có cái hàm lượng khoa học công nghệ cao. Thì bên cạnh đó thì chúng ta lại vẫn phải xem xét đến những cái dự án với những cái tính chất dự án.
Ví dụ như là sản xuất những cái sản phẩm mà nó nằm trong cái chuỗi giá trị sản xuất toàn cầu.
Các chuyên gia cho rằng, để đánh giá đúng xu hướng và bản chất của các dự án FDI.
Cần xem xét trong cả một giai đoạn.
Bên cạnh việc chọn lọc dự án, Việt Nam cũng cần tích cực cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Để luôn là điểm đến của các nhà đầu tư có chất lượng.
Trong bối cảnh cạnh tranh về thu hút vốn FDI trong khu vực ngày càng gay gắt.